đây là những sinh viên và thanh niên công dân có hoàn cảnh khó khăn thuộc gia đình chính sách dân tộc thiểu số dùng sâu dùng xa tích cực tham gia các hoạt động đoàn hội tại địa phương
chia sẻ cảm xúc tại buổi về quê nhiều sinh viên thanh niên công dân phải tỏ niềm vui sự xúc động khi được sự quan tâm của tỉnh đoàn hội sinh viên và hội liên hiệp thách tiên tỉnh giúp các bạn có điều kiện đón tết tại quê nhà cùng với gia đình
Chia sẻ cảm xúc tại buổi về quê, nhiều sinh viên, thanh niên công nhân bày tỏ niềm vui, sự xúc động khi được sự quan tâm của tỉnh đoàn, Hội sinh viên và Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh, giúp các bạn có điều kiện đón Tết tại quê nhà cùng với gia đình.